Hiện nay khu vực Tây Nguyên đang trong thời gian giữa mùa khô nên lượng mưa rất thấp.
Một số nơi không có mưa, nguy cơ khả năng xảy ra hạn hán và thiếu nước.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, diện tích được tưới từ công trình.
Thủy lợi tại khu vực Tây Nguyên hiện chỉ đảm bảo 21% diện tích canh tác. Do vậy, tình trạng hạn hán.
Thiếu nước chủ yếu xảy ra ở ngoài vùng công trình thủy lợi phụ trách tưới. Cụ thể.
Hiện có khoảng 626 hectare lúa và màu ở tỉnh Đắk Nông bị thiếu nước tưới.
Với tình hình nguồn nước hiện tại và thông tin dự báo khí tượng thủy văn, từ nay đến cuối mùa khô.
Hạn hán thiếu nước sẽ làm ảnh hưởng khoảng 30.000 hectare cây trồng, gồm 26.000 hectare cây lâu năm và
Ha lúa màu. Tình trạng hạn hán thiếu nước ở các tỉnh Tây Nguyên năm 2019 sẽ ở mức hạn nhẹ.
Thời điểm bị ảnh hưởng cao nhất vào cuối mùa khô.
Từ giữa đến cuối tháng 4, đối tượng bị ảnh hưởng chủ yếu là cây trồng lâu năm.
Nằm ngoài vùng công trình thủy lợi phụ trách tưới. Trường hợp nắng nóng xảy ra liên.
Tiết ở mức độ cao hơn dự báo, tình trạng hạn hán sẽ tăng cao hơn.